Hôm nay là tối thứ năm, lại sắp cuối tuần rồi đấy. Cuối tuần này bạn có dự định đi đâu không nhỉ?
Tôi là Anh Thơ, người đồng hành cùng các bạn trong số podcast ngày hôm nay.
Thời tiết đang dần chuyển mình sang hè. Dù chưa thấy những tiếng ve, nhưng chúng ta ai cũng cảm nhận được mùa hè đang tới dần.
Tôi đã gấp gọn và cất chiếc chăn bông ôm tôi cả mùa đông cùng đống quần áo dày sụ vào tủ.
Mấy nay, đi làm cũng bắt đầu mặc áo chống nắng thay vì áo rét rồi.
Nhắc tới mùa hè làm trong chúng ta ai cũng rạo rực cho những chuyến đi, cho kỳ nghỉ đúng không?
Nhưng mà tôi thấy thời thế bây giờ khác rồi. Khác thế nào á?
Tôi nhớ từ khi đại dịch, giá vé phương tiện như vé tàu, vé xe, vé máy bay giảm giá, mọi người có xu hướng đi nhiều hơn.
Thú vui đi chơi không chỉ dành cho mùa hè nữa, mà nó trở nên rất dễ dàng.
Du lịch cũng ngày càng phát triển, xuất hiện nhiều khu tham quan, giải trí rất gần nơi chúng ta sống.
Phương tiện di chuyển thì luôn sẵn sàng đưa đón.
Vậy nên cái việc hè này đi chơi gần như là không còn nhận quá nhiều sự trông ngóng vì thời tiết mùa hè nóng nực.
Trong khi giờ đây, chúng ta có thể đi bất cứ lúc nào.
Nhân cơ hội ấy, tôi cũng bắt đầu du lịch nhiều hơn và tôi thấy nó rất vui.
Gần đây trên mạng xã hội lại xuất hiện thuật ngữ du lịch chữa lành.
Thực ra trước giờ mục đích của du lịch luôn là như thế.
Đi đến một nơi mới, ngắm nhìn, trải nghiệm ẩm thực, làm quen với những con người để thấy được mình thật nhỏ bé.
Thấy được mình cũng chỉ là con hàu mang vỏ mà thôi.
Phải biết thoát khỏi cái vỏ của mình mới thấy được thế giới rộng lớn và đẹp đẽ như nào.
Không thể nói giới trẻ bây giờ tổn thương nhiều hơn thế hệ trước.
Thế hệ nào cũng vậy, đều có những nỗi khổ mang trong mình nhiều sự ấm ức của mình.
Nhưng giới trẻ ngày nay lại học cách chữa lành nhiều hơn.
Những người có tầm ảnh hưởng trong xã hội chia sẻ nhiều hơn.
Nói nhiều về việc chữa lành đứa trẻ bên trong.
Phải vậy đấy, trẻ con thì đứa nào chả thích đi chơi đúng không?
Vậy nên thuật ngữ du lịch chữa lành mới ra.
Đời. Mạng xã hội mấy ngày nay cũng chia sẻ rộng rãi câu chuyện của một cô gái 28 tuổi đến từ Trung Quốc.
Từ khi dịch Covid ập tới, công việc của cô không còn như mong đợi.
Nên cô quyết định từ bỏ nó và trở về quê.
Điều đáng chú ý ở đây là cô đã đi bộ hơn 1.000 km trong vòng 2 tháng để trở về nhà.
Không lâu sau đó, cô lại quyết định lên đường đi bộ du lịch.
Chuyến hành trình của cô đã kéo dài 3 năm.
Hành lý của cô cùng một chiếc xe đẩy, lều và dụng cụ nấu ăn.
Được biết, cô có tình yêu thiên nhiên.
Từ nhỏ, cô yêu thích việc ngắm nhìn thiên nhiên.
Và đây có lẽ là động lực lớn nhất giúp cô thực hiện chuyến đi này.
Cô cho biết trên đường đi gặp cũng không ít khó khăn, nhưng cô đều có thể khắc phục được.
Điều bất ngờ làm người ta biết đến cô là hiện tại cô chỉ mới 28 tuổi.
Nhưng có ngoại hình như một người phụ nữ trung niên.
Mái tóc dài ngày nào cũng được thay bằng mái tóc tém.
Có lẽ hành trình 3 năm khám phá những chặng đường của cô ấy đã lấy đi của cô rất nhiều thứ.
Trong đó có cả sắc đẹp và tuổi xuân.
Nhưng đổi lại, cô lại thấy tâm hồn.
Mình rất tươi trẻ và cô vui vẻ với điều đó.
Trước đó, cả Việt Nam không chỉ giới trẻ đã bất ngờ với Huyền Chip.
Cô gái 20 tuổi bỏ việc và đi du lịch qua 25 quốc gia chỉ với 700 đô la Mỹ, khoảng 15 triệu lúc bấy giờ.
Sau khi xuất bản tựa sách Xách ba lô lên và đi.
Huyền Trip đã nhận về rất nhiều gạch đá, đủ để xây cho cô căn nhà sau này.
Tôi đùa đấy. Mọi người chỉ trích, nghi ngờ rằng cô đã nói dối.
Rằng với cái hộ chiếu Việt Nam thì việc cô đi qua 25 quốc gia là vô cùng phi lý.
Câu chuyện này không có cái kết nào cả, vì ai tin thì tin, không tin thì cũng đành thôi.
Nhưng với tất cả những gì Huyền Chip làm sau này.
Tôi nghĩ những năm tháng tuổi trẻ của cô ấy đã thực sự du lịch bụi qua 25 quốc gia kia.
Cô ấy sau này đã trở thành một người rất giỏi trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Có lẽ là đã bỏ xa những người ném đá cô gái đôi mươi ngày trước.
Nhưng mà làm sao cô ấy lại có thể mạnh mẽ để đi một mình như thế nhỉ?
Tôi nghĩ đó là vì cô ấy đã tìm được sự tự do, cô ấy thấy vui, thấy được chữa lành tâm hồn.
Gọi cho sếp và nói, em xin nghỉ việc. Có thể không hiếm người làm được.
Nhưng nghỉ làm để đi du lịch bụi như cô thì có lẽ là phần hiếm.
Và cứ như vậy, rong ruổi trên mọi nẻo đường từ châu này qua châu khác.
Cô ấy thực sự đã chinh phục được chính bản thân mình và trở về.
và trở thành một phiên bản siêu cấp của mình sau này.
À, nhưng mà chúng ta hãy nhắc đến du lịch chữa lành, được như đúng cái tên của nó nhé.
Nó sẽ không thể đánh đồng với những người có dư giả về mặt tài chính.
Họ đi du lịch để hưởng thụ.
Chúng ta nói về những con người có những vết xước trong tâm hồn.
Khi mà một cái áo cũ đã có phần sờn chỉ.
Thì họ cần ướm mình vào một chiếc áo mới để cảm thấy ấm hơn, vui vẻ hơn.
Khi bản thân đã được hít đầy không khí trong lành.
Ở một nơi không có khói bụi thành phố.
Chạm tay vào những giọt sương sớm trên thảm cỏ xanh biếc.
Nằm trên đất ngắm mây trời cứ thế trôi.
Lắng nghe những tiếng chim hót, bỏ qua bao bộn bề của cuộc sống.
Đối với nhiều người, không cần là một nơi lạ.
Chỉ cần là một nơi quen thuộc.
Khi bộn bề quá thì lại xách ba lô về nhà.
Ăn cơm mẹ nấu, mặc áo mẹ may.
Tôi có người bạn theo đuổi con đường luật học.
Con bé đi làm việc ở văn phòng luật được một năm.
nhưng lương thì không được như mong muốn.
Nên con bé nghỉ việc.
Thay vì tìm kiếm một công việc mới.
Bạn tôi chỉ nghỉ việc về quê với bố mẹ ít tháng.
Rồi vẫn lên Hà Nội để học tiếp.
Mẹ nó lúc nào cũng nói, về đây mẹ nuôi.
Nhưng mà tuổi trẻ mà.
Luôn muốn thử thách bản thân trước nhiều sóng gió cuộc đời.
May mắn là sau nửa năm nghỉ việc.
Tự chữa lành và học tập không ngừng.
Con bé cũng đã tìm được công việc bước đầu là ưng ý.
Chuyến du lịch này của nó dài thật đấy.
Những 6 tháng, chững lại, nhìn nhận bản thân.
Tìm hiểu chính con người mình.
Và không ngừng nỗ lực lấy lại năng lượng.
Sau một thời gian dài làm việc năng suất.
À, tôi lại mới chuyển trọ mới.
Nhưng tôi hay gọi là nhà vì là nơi mình ở mà.
Mẹ tôi nói, mỗi khi con rời nơi nào đó.
Phải luôn cảm ơn vì nó đã ôm lấy con thời gian qua.
Và khi đến một ngôi nhà mới.
Hãy chào nó thật hoan hỉ.
Hồi học đại học tôi ở ký túc xá.
Nên thành thực ra từ khi đi làm.
Tôi mới nếm trải cái cảm giác chuyển trọ là như thế nào.
Thực ra chuyển trọ không quá vất vả.
Vất vả ở chỗ là không tìm được nơi nào ưng ý.
Hơn nữa là khi tìm ưng ý.
Nhưng ở một thời gian lại cảm thấy không hợp với nó nữa.
Bạn tôi nói chuyện trò cũng hay.
Vì mỗi lần chuyển lại đến một nơi khác.
Mình như lại được sống một nhịp sống khác vậy.
Quen thêm những con đường mới.
Biết thêm nhiều ngõ ngách của thành phố.
Đã kêu mang tôi ngót nghét 6 năm.
Chuyển nhà như một chuyến du lịch dài hạn vậy.
Nên tôi có thể chăm sóc cho ngôi nhà của mình.
Dọn dẹp mỗi ngày.
Trồng hoa ngoài ban công.
Nghe tiếng chim hót mỗi buổi sớm.
Hay tiếng kèn đổ rác.
Tiếng loa phường mỗi độ chiều.
Nó như chữa lành tôi sau một ngày làm việc dài.
Còn bạn thì sao?
Chuyến du lịch mà bạn cảm thấy chữa lành nhất là chuyến đi nào?
Kể cho tôi nghe với.
Tôi là Anh Thơ, chúc bạn một ngày tốt lành.